Cần chuẩn bị kỹ càng các phương án điều phối du khách. Để tránh những sai sót không mong muốn xảy ra, hàng loạt các phương án đã được đặt ra với mục tiêu luôn đặt yếu tố an toàn và chất lượng lên hàng đầu nhằm phục vụ tốt và đáp ứng nhu cầu của du khách. Vậy, bên cạnh những khuyến nghị của cơ quan quản lý, người dân và du khách cần phải chuẩn bị những gì để có kỳ nghỉ lễ an toàn, trải nghiệm chất lượng dịch vụ du lịch như mong muốn? Trước tiên cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Trương Hoàng đã đồng hành cùng chúng tôi trong tiểu mục Vấn đề chính sách ngày hôm nay. Thưa ông, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 trùng với kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương. Đây được xem là thời điểm nóng của thị trường du lịch.